Tuần qua, cả nước đã phải hứng chịu đợt nắng nóng gay gắt đầu tiên của mùa hè năm nay.
Theo dự báo từ Tổng cục Khí tượng Thủy văn, mùa hè năm 2019 sẽ tiếp tục nắng nóng hơn mức trung bình.
Và sẽ có khoảng 7 đến 8 đợt nắng nóng tập trung trong khoảng tháng 5 và tháng 6.
Hàng năm theo chu kỳ thời tiết, khoảng tháng 4 nước ta sẽ bắt đầu đón đợt nắng nóng đầu tiên.
Vừa qua, nhiều khu vực đã ghi nhận mức nắng nóng kỷ lục do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Và hiệu ứng đô thị hóa gia tăng.
Những dự báo dài hạn cho thấy hiện tượng Enino cũng gây tác động yếu đến khí hậu nước ta.
Cộng hưởng những nguyên nhân đó, Tổng cục Khí tượng Thủy văn dự báo mùa hè năm 2000.
Sẽ có mức nắng nóng hơn so với trung bình. Mùa hè năm nay tiếp tục là mùa hè nắng nóng hơn so với cái mức trung bình. Vấn đề hiện nay là hơn nhiều.

với khu vực bắc bộ sẽ là hình thái nắng mưa đan xa
Theo dự báo, trong đợt nghỉ lễ dài ngày sắp tới, nắng nóng vẫn sẽ tiếp diễn tại khu vực miền Trung.
Với khu vực Bắc Bộ sẽ là hình thái nắng mưa đan xen, khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên do là thời kỳ đầu của mùa mưa nên khả năng cao sẽ có mưa dông kèm theo lốc sét.
Chúng tôi nghĩ là có lẽ là cái điểm đáng lưu ý nhất chính là dông lốc sét ở hầu hết các khu vực trong cả nước.